Và các bạn, thưa quý vị, các tỉnh miền Bắc do chịu ảnh hưởng của áp cao lạnh lục địa nén rãnh áp thấp gây mưa kết hợp với vùng hội tụ gió ở mực trên 5.000 m được thiết lập.
Do đó trong 24 giờ tới, thời tiết sẽ chuyển nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có nơi sẽ xảy ra sương mù, trưa chiều giảm mây hửng nắng.
Đặc biệt là mưa rông sẽ gia tăng từ chiều tối mai.
Nhiệt độ cao nhất tại các tỉnh thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ là 27 ba mươi độ, còn tại khu vực phía Đông Bắc Bộ nhiệt độ giảm nhẹ hơn đôi chút ở mức là 26 hai 29 độ.
Lui xuống khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế thì mây thay đổi.
Chiều tối và đêm nay có mưa vài nơi, sáng sớm mai sẽ có nơi xảy ra sương mù, ban ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất là 28 đến 31 độ, cảm giác hơi oi nóng vào lúc buổi trưa.
Với các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thì do nằm ở rìa phía bắc của rãnh thấp xích đạo có xu hướng nâng trục dần lên phía bắc, do vậy mà mưa rông tại đây cũng sẽ tiếp tục duy trì.
Tuy nhiên, thời gian mưa được dự báo là sẽ không kéo dài và tập trung chủ yếu vào lúc chiều tối. Nhiệt độ ngày mai cao nhất ở mức là 29 đến 32 độ.
Các tỉnh vùng cao Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ do ảnh hưởng của rãnh thấp xích đạo duy trì hoạt động và nâng trục dần lên phía Bắc nên mưa rông còn xuất hiện trong chiều tối và đêm nay.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Trong ngày thì trời có nắng với nhiệt độ cao nhất ngày mai tại Tây Nguyên là 29 ba mươi hai độ, còn tại khu vực Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ.
Trên biển, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Trong ngày mai thì không mưa, với gió bắc đến đông bắc yếu ở mức cấp 3.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả khu vực quần đảo Trường Sa, thì có gió nhẹ, trời ít mưa, tầm nhìn xa thoáng đãng.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ không vượt quá mức là 31 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, nhiều mây, đêm không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Từ chiều tối và đêm mai thì gia tăng mưa rào và rông, gió nhẹ, nhiệt độ từ.